Thời điểm hiện tại, nhiều hộ nông dân tại thành phố Cần Thơ đã nhận tiền cọc bán lúa hè thu 2018 cho thương lái.
Với giá cao hơn khoảng 1.000 đồng một kg so với vụ năm ngoái.
Đây là một tín hiệu vui đối với bà con nông dân địa phương.
Theo bà con nông dân trên địa bàn huyện Ô Môn, hiện tại thương lái thu mua lúa đã đến xem lúa của nông dân trên đồng.
Và đã đặt cọc mua lúa trước ngày thu hoạch từ 2 đến 3 tuần.
Giá lúa tươi loại giống IR 50404 ở mức từ 5.200 đến 5.300 đồng một kg.
Nhiều loại lúa tươi hạt dài có giá từ 5.400 đến 5.700 đồng một kg.
Nhiều tiểu thương thu mua và doanh nghiệp xuất khẩu gạo cũng cho biết.
Liên tục từ vụ lúa đông xuân 2017 2018 đến nay, giá lúa đã được duy trì ở mức cao nhờ xuất khẩu gạo thuận lợi.
Đặc biệt gần đây thị trường gạo nước ta trúng thêm nhiều hợp đồng xuất khẩu mới.
Để mua được lúa của nông dân.
Nhiều tiểu thương phải đặt tiền cọc từ 300 đến 500 ngàn đồng một công.
Theo dự báo của ngành nông nghiệp thành phố Cần Thơ.
Trong vài tuần tới, nông dân tại các huyện Ô Môn, Thốt Nốt, Thới Lai.
Sẽ bắt đầu thu hoạch vụ lúa hè thu 2018 sớm.